Trung bình mỗi ngày, phố đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm đón từ 20.000 đến 25.000 lượt khách tham quan.
Và những ngày lễ Tết thì có thể lên tới 200.000 người.
Đây là áp lực lớn cho việc giữ gìn vệ sinh môi trường tại trung tâm của thủ đô.
Vì vậy, vừa qua Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Thí điểm việc ghi hình, xử lý các trường hợp xả rác không đúng quy định ở phố đi bộ Hồ Gươm.
Một buổi sáng cuối tuần tại phố đi bộ, nhiều khách du lịch và người dân có mặt ở đây.
Để tận hưởng ngày nghỉ cùng với gia đình.
Giữa dòng người này, chị Nguyễn Thị Thu Thương cùng hơn 30 nhân viên văn phòng khác.
Của công ty môi trường đô thị Hà Nội, đang thực hiện công việc mới của mình.
Là nhắc nhở cũng như ghi hình những người dân xả rác không đúng nơi quy định.
Việc thí điểm này được công ty thực hiện từ cuối tháng 4 năm 2019.
Với kỳ vọng sẽ thay đổi về nhận thức cũng như hành động của người dân trong bảo vệ môi trường.
Sau hơn 20 ngày thì chúng tôi thấy là ý thức của người dân đi ở cái đường đi bộ này.
Của Hồ Hoàn Kiếm này thì tốt hơn rất là nhiều.
Cái thời gian đầu chúng tôi ra thì không được, đây các anh nhìn không được sạch sẽ như này đâu.
Nhưng đến hôm nay thì ở đây các anh nhìn thấy đường rất sạch sẽ.
Và người dân sống xung quanh cũng như là khách thập phương đến đây du lịch.
Cũng như là khách quốc tế thì là người ta có ý thức rất là nhiều.
Trong cái việc bỏ rác vào thùng rác, bỏ rác vào đúng nơi quy định.
Để làm được điều này, ngoài việc huy động thêm nhân viên túc trực nhắc nhở người dân.
Công ty môi trường đô thị đã bố trí thêm nhiều thùng rác.
Cũng như các biển hiệu thông báo tới người dân việc sẽ ghi hình các hành động xả rác.
Và mức xử phạt lên tới 7 triệu đồng nếu vi phạm.
Đây là mức phạt cao nhất theo Nghị định 155/2016 NDCP.
Tuy nhiên, liệu việc phạt này có hiệu quả khi thay đổi nhận thức và hành động của người dân?
Em cảm thấy là cái việc này, ví dụ như là em là du học sinh Hà Lan ạ.
Ở bên kia nếu như mà mình chỉ cần bị bắt xả rác thôi.
Ở đâu cũng có camera và mình chỉ cần bị bắt xả rác thôi.
Mình có thể bị phạt lên.
Hơn 50 euro, tức là khoảng hơn 1 triệu đồng.
Và em nghĩ cái mức phạt của mình là 7 triệu đối với những cái người mà người ta vi phạm.
Thì chắc chắn là sẽ có hiệu quả đấy ạ.
Trong thời gian thực hiện thí điểm, ghi hình xử phạt hành vi đổ vứt rác bừa bãi.
Những hình ảnh thu được sẽ bàn giao cho lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm để phạt nguội sau này.
Đến hết ngày 19 tháng 5, công ty môi trường đô thị Hà Nội.
Sẽ đánh giá hiệu quả của hoạt động trước khi chính thức triển khai.